Ngày hôm nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho phép thí điểm hoạt động trở lại với 7 tuyến xe khách.
Theo đó, các tuyến xe khách đi từ Hà Nội đến Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Lào Cai, Lai Châu, Sơn La được hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, theo quan sát của phóng viên, lượng khách còn khá thưa thớt.
Khi lên xe, hành khách phải khai báo y tế với phụ xe và được yêu cầu ngồi giãn cách để đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Theo ghi nhận của phóng viên, tại các quầy bán vé còn khá vắng vẻ.
Nhiều người nhầm tưởng tất cả các tuyến xe đã hoạt động trở lại nên khi đến bến đành ngậm ngùi quay về.
Bến xe cũng đã bố trí chỗ xét nghiệm COVID-19 cho hành khách có nhu cầu.
Ông Lý Trường Sơn, Giám đốc bến xe Mỹ Đình cho biết, sau khi có quyết định của Bộ Giao thông Vận tải về công tác vận hành hành khách liên tỉnh.
Bến xe Mỹ Đình đã khẩn trương thực hiện các tiêu chí theo quy định như tổng vệ sinh môi trường, phun khử khuẩn, dán mã QR cho hành khách khi đến bến.
Ngoài ra, bến xe cũng bố trí điểm xét nghiệm COVID-19 để hành khách có nhu cầu xét nghiệm.
Bến xe cũng dán tờ rơi, hướng dẫn trên loa phát thanh về quy định của hành khách cũng như lái xe, phụ xe khi đến bến.
Bến xe đã triển khai đầy đủ các tiêu chí trong quy định để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19, ông Sơn cho biết.
Nhiều người được hỏi cho biết, dù phải ra về do không nằm trong danh sách 7 tuyến xe được chạy trong ngày hôm nay.
Hoặc phải đợi quá lâu do ít người, nhưng họ đều có chung quan điểm rằng.
Thời điểm này, có xe là mừng rồi, nên đợi lâu chút cũng không sao. Giãn cách tôi mới dám đi chứ dịch căng quá cũng ở nhà.
Cuộc sống tạm chưa ổn được 100% nhưng được 50 cũng là tốt rồi, giờ đi đâu gắn liền với khẩu trang cho an toàn.